Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, nắng nóng đã có xu hướng gia tăng ở các tỉnh phía Bắc.
Với nền nhiệt độ cao, phổ biến ở mức 36 đến 39 độ C, có nơi trên 39 độ C, thời tiết nắng nóng.
Sinh ra chỉ số tia cực tím UV cao, nguy cơ gây hại rất cao đối với da cơ thể con người.
Vậy, chỉ số UV là gì và chỉ số UV ở mức nào thì có hại?
Chỉ số UV là một chỉ số đo lường theo tiêu chuẩn quốc tế về cường độ của bức xạ tia cực tím từ mặt trời.
Tia cực tím có thể xuyên qua các lớp trên của da và được hấp thụ bởi ADN.
Có thể thay đổi cấu trúc của nó, gây đột biến.
Một số thay đổi ADN có khả năng tự sửa chữa, nhưng nếu không,
Những thay đổi đó có thể dẫn đến tăng trưởng tế bào không được kiểm soát, ví dụ như ung thư.
Hiện nay, người dân có thể dễ dàng kiểm tra chỉ số UV thông qua ứng dụng thời tiết trên thiết bị smartphone.
Chỉ số UV có thang đo phổ biến từ mức 1 đến 11.
Chỉ số UV từ 0 đến 2 là mức thấp.
Đây là chỉ số ở mức an toàn.
Tuy nhiên, nếu tiếp xúc trực tiếp hơn 60 phút với ánh nắng mà không có quần áo che chắn bảo vệ cũng sẽ gây bỏng da.
Chỉ số UV từ 3 đến 5 là mức trung bình, có nghĩa là có nguy cơ bị cháy nắng vừa phải đối với làn da bình thường.
Tuy nhiên, sẽ bỏng da sau khoảng 30 đến 45 phút tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng mà không có phương thức bảo vệ.
Chỉ số UV từ 6 đến 7, mức cao.
Đây là mức khiến da người có nguy cơ bị tổn hại cao.
Khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng mặt trời khoảng từ 15 đến 25 phút.
Chỉ số UV từ 8 đến 10 có nguy cơ tổn hại rất cao đối với da, tổn thương xảy ra nhanh chóng cho làn da.
Và gây giảm thị lực chỉ trong vòng 15 phút khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.
Cần có biện pháp bảo vệ cơ thể nếu phải ra ngoài vào thời điểm này.
Chỉ số UV khi ở mức 11 và trên 11 là mức độ rất nguy hiểm.
Việc bị cháy nắng sẽ xảy ra trong vòng chưa đầy 10 phút nếu làn da không được bảo vệ.
Ở cấp độ này, tốt nhất.
Là giảm thiểu tối đa việc tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng mặt trời.
Để biết mức độ nguy hiểm của tia cực tím UV là kiểm tra bóng của chúng ta.
Khả năng tiếp xúc với tia cực tím của bạn sẽ thấp hơn.
Nếu bóng của bạn ngắn hơn bạn khoảng giữa trưa.
Bạn đang tiếp xúc với mức độ bức xạ tia cực tím UV cao hơn.
Hãy tìm kiếm bóng râm hoặc có biện pháp bảo vệ da và mắt của mình.